Từ một loài cây mọc hoang không có giá trị vài năm trở lại đây, cây lục bình được người dân miền Tây khai thác như một loại cây để phát triển kinh tế, giúp giải quyết việc làm ở nông thôn.
Nhiều năm qua, lục bình trên sông đã đem lại thu nhập không nhỏ cho người dân ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Quế, thị xã Ngã Năm.
Với việc cắt, phơi và bán cho thương lái, trung bình mỗi người thu nhập từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng. Gặp cũng được, ngày cũng được trăm ngoài, 200 ngàn cũng được, người giặt giỏi á thì khoảng ngày 150, 200. Còn nếu mà Mình chặt về mình giao cho người ta, chị em đây nè, rồi người ta ở không đó, rồi mình vận động người ta. Mình giao cho người ta.
Lục bình sau khi cắt sẽ được phơi khô để bán cho thương lái với giá trung bình 8.000 đến 10.000 đồng một ký.
Theo đó, 15 kg lục bình tươi sau khi phơi sẽ được lại 1 kg lục bình khô.
Tuy nghề có cực công nhưng cũng đã gắn bó với bà con ở thị xã Ngã Năm hơn 10 năm qua.
lục bình đã trở thành loài cây giúp các hộ dân nghèo ở các tỉnh miền tây thoát nghèo
Ngoài làm nguyên liệu hàng thủ công mỹ nghệ, loài cây này còn được tận dụng trồng nấm rơm, ủ phân bón hữu cơ thay phân hóa học, giúp năng suất cây trồng được nâng cao, môi trường ít bị ô nhiễm, chi phí đầu vào lại thấp, hạ giá thành sản.